Khi vào sân thì sẽ gặp rất nhiều khó khăn mà bạn.
Bỏ ra một số tiền lại rất lớn. Bên cạnh.
Trạng vé giả thì giá vé cũng là một trong những vấn đề nóng nhất trước trận đấu này. Đặc biệt giá vé đã được đẩy lên rất cao so với giá niêm yết. Phóng sự vừa được nhóm phóng viên thực hiện. Khu vực trước cửa.
Sân vận động quốc gia Mỹ Đình, hàng trăm phe vé rao bán.
Khai để được.
Vào sân cũng như thể hiện tình yêu với.
b liền nhau cặp ba trăm linh là bốn triệu đúng không
đôi này cặp này là bốn triệu đúng không
Giữa hai nền bóng đá trong quá khứ khiến sự.
bốn triệu hai
Đối đầu này được đẩy lên.
nó còn bán bốn triệu ba bốn triệu rưỡi
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Giá vé chợ đen được thổi lên rất cao, gấp từ 7 đến 10 lần giá gốc.
Cụ thể, vé mệnh giá 200.000 được giao bán 3 triệu đồng một cặp.
Vé 300.000 là 4 đến 5 triệu đồng một cặp.
Vé 400.000, 500.000 là 6 đến 7 triệu đồng.
Vé mời cao hơn một chút tùy vị trí.
Bên cạnh đó, nhiều phe vé cũng sẵn sàng tiếp tục đầu cơ hỏi mua những vé của người hâm mộ còn thừa sót lại.
Giá của một chiếc vé xem đội tuyển cũng tỷ lệ thuận với sức nóng của trận đấu này.
Bởi chỉ cần một chiến thắng trước đội tuyển Thái Lan.
Đội tuyển của chúng ta sẽ củng cố ngôi đầu bảng tại khu vực vòng loại World Cup.
Thực tế cho thấy, để có được một tấm vé vào sân vẫn luôn là niềm mơ ước của nhiều người.
Bản tin tiếp tục với những thông tin khác.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các sở ngành, Ủy ban nhân dân quận huyện tăng cường hiệu quả quản lý nhà nước.
Kịp thời phát hiện, khắc phục những bất cập, hạn chế trong việc thi hành pháp luật.
Trong lĩnh vực đất đai, kinh doanh bất động sản.
Kịp thời phát hiện, báo cáo cho cơ quan có thẩm quyền về những bất cập và hạn chế.
Trong các quy định pháp luật có liên quan.
Ủy ban nhân dân thành phố giao giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Chủ trì phối hợp với Sở Xây dựng ban hành tổ chức thực hiện hiệu quả đề án nâng cao năng lực.
Và hiệu quả quản lý nhà nước về đất đai, kinh doanh bất động sản trên địa bàn thành phố.
Báo cáo kết quả thực hiện định kỳ hàng năm cho Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố.
Tổ chức sơ kết đánh giá tình hình thực hiện kế hoạch phòng ngừa tội phạm.
Phòng chống vi phạm pháp luật trong lĩnh vực xây dựng cơ bản giai đoạn 2016-2025, định hướng đến năm 2030.
Sở Xây dựng chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan tiến hành rà soát các dự án kinh doanh bất động sản.
Các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản trên địa bàn thành phố để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm.
Đề xuất kết nối liên thông cơ sở dữ liệu về các dự án kinh doanh bất động sản.
Các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản trên cả nước phục vụ quản lý nhà nước.
Phòng chống vi phạm pháp luật, khắc phục hạn chế về thẩm quyền trong trường hợp doanh nghiệp bất động sản.
Có trụ sở trên địa bàn thành phố, kinh doanh sản phẩm bất động sản tọa lạc ở địa phương khác và ngược lại.
Một vụ vận chuyển hai cá thể hổ con quý hiếm trên địa bàn huyện Hương Sơn vừa bị lực lượng phòng cảnh sát cơ động.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Hương Sơn, lực lượng kiểm lâm và cơ quan chức năng phát hiện thu giữ.
Vào khoảng 6 giờ ngày.
8 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 8A, đoạn từ cầu Rào Mắc, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng đi trên xe mô tô không biển kiểm soát có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, lợi dụng trời tối nhiều sương mù, hai đối tượng đã tăng ga bỏ chạy và bỏ lại một túi nhựa màu xanh.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hai cá thể hổ con vẫn còn sống, có tổng trọng lượng khoảng 8 kg.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã bàn giao hai cá thể hổ này cho Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã tại Việt Nam.
Được biết là hai cá thể hổ này thuộc loại nguy cấp quý hiếm, được ưu tiên bảo vệ.
Ngân hàng Nhà nước vừa quyết định giảm trần lãi suất huy động các kỳ hạn dưới 6 tháng.
Và trần lãi suất cho vay ngắn hạn đối với 5 lĩnh vực ưu tiên bằng Việt Nam đồng.
Trước động thái này, ngay trong sáng nay, nhiều ngân hàng thương mại bắt đầu đồng loạt giảm lãi suất.
Việc điều chỉnh lãi suất diễn ra ở hầu hết các kỳ hạn, trong đó giảm mạnh nhất là ở kỳ hạn dài trên một năm.
Cụ thể tại ngân hàng Vietinbank, lãi suất cao nhất hiện chỉ còn 6,8% một năm, giảm 0,2 điểm phần trăm so với trước đó.
Mức lãi suất này cũng áp dụng cho các kỳ hạn từ 24 tháng đến trên 36 tháng.
Ngân hàng Vietcombank cũng giảm 0,2 điểm phần trăm lãi suất các kỳ hạn 1, 3 và 6 tháng, hiện dao động từ 4,3% một năm đến 5,3% một năm.
TP Bank cũng thay đổi lãi suất huy động, mức lãi suất cao nhất khi gửi tại quầy của ngân hàng này từ 8,6% một năm xuống còn 7,6% một năm.
Với kỳ hạn 24 tháng, lãi suất cao nhất hiện chỉ còn 7,6% một năm.
Trước đó, VPBank đã công bố biểu lãi suất mới giảm mạnh ở hàng loạt kỳ hạn.
Bên cạnh đó, các ngân hàng khác như là OCB, SCB.
Vietcapital Bank, ACB, Exim Bank, AB Bank cũng giảm lãi suất tiền gửi ở nhiều kỳ hạn khác nhau.
Với mức giảm phổ biến tại các ngân hàng này từ 0,1 đến 0,4% một năm.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện nợ xấu cho vay theo Nghị định số 67/2014 ngày 7 tháng 7 năm 2014 của Chính phủ.
Về một số chính sách phát triển thủy sản có xu hướng tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh thành phố ven biển.
Cụ thể, nợ xấu bắt đầu phát sinh từ năm 2017.
Tại 11 tỉnh, thành phố với tỷ lệ 3%, tăng lên 17% vào cuối năm 2018 và đến nay là 27,8% tại 27 tỉnh, thành phố ven biển.
Báo cáo của Ngân hàng Nhà nước cho thấy đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2017 là thời điểm dừng ký kết mới hợp đồng cho vay đóng mới nâng cấp tàu.
Các ngân hàng đã ký hợp đồng tín dụng đối với ngư dân để cho vay đóng mới nâng cấp gần 1.200 tàu.
Chiếm trên 45% tổng số tàu cần đóng mới.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phân bổ cho các địa phương.
Giai đoạn 2014-2020 với tổng tiền cam kết cho vay đạt trên 11.700 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 9 năm 2019, dư nợ cho vay theo chương trình đạt 10.270 tỷ đồng.
Cũng theo Ngân hàng Nhà nước, ngoài một số nguyên nhân khách quan, bất khả kháng dẫn đến việc ngư dân không trả được nợ vay.
Thì nhiều ngư dân có thái độ chây ý, thiếu trách nhiệm, trả nợ ngân hàng và coi đây là nguồn vốn ưu đãi của nhà nước.
Thưa quý vị, để tiến hành dự án nạo vét sông Cổ Cò.
Nhằm khơi thông tuyến giao thủy huyết mạch Quảng Nam Đà Nẵng giúp phát triển du lịch.
Đồng thời nhằm thoát lũ khẩn cấp và chống xâm nhập mặn.
Ubnd tp Hội An, tỉnh Quảng Nam đã có thông báo dừng hoạt động nuôi cá lồng bè trên sông Cổ Cò bắt đầu từ ngày 1 tháng 10 năm 2019.
Tuy nhiên, cho đến nay hàng trăm hộ dân tại Hội An vẫn duy trì công việc này.
Và thông tin này cũng sẽ thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng.